Trường. Cái bước tiếp nhận này chúng ta phải kiểm soát.
Bởi vì có thể cơ sở sản xuất đấy thì.
Cung cấp thì về cơ bản người ta đạt được.
Nhưng ở một cái lô hàng đấy.
Nó không đạt.
Như vậy thì vấn đề về kiểm soát.
Tại cho từng lô hàng.
Ở từng ngày.
Rất là quan trọng.
Cái điểm thứ ba nữa là.
Cái cơ sở của chúng ta.
Nhà trường chúng ta.
Có đạt được những cái vệ sinh.
Trong vấn đề về nấu ăn hay không?
Và điểm thứ tư.
Thì chúng ta thấy là.
Từ những cái vấn đề liên quan đặc biệt.
Quan trọng là liên quan đến con người.
Ví dụ như những người.
Mà chế biến thực phẩm ở tại trường.
Nếu mà chúng ta không đạt được.
Về vấn đề về an toàn.
Không có giấy khám sức khỏe.
Chúng ta thấy có thể trên bàn tay.
Có các vi khuẩn.
Thì rõ ràng nó sẽ rất là ảnh hưởng.
Rồi tất cả các vấn đề về dụng cụ.
Và điểm cuối cùng là cái phòng ăn của trẻ nữa.
Và ở đây.
Nhà trường cần phải có sự phân chia.
Rất là rõ ràng về trách nhiệm.
Cá nhân nào chịu trách nhiệm.
Ở các nơi ấy.
Người ta đã làm theo quy chuẩn.
Tức là làm hẳn thành cái checklist.
Tức là cái bảng kiểm.
Bảng kiểm ấy về số lượng như thế nào.
Chất lượng thế nào.
Giám sát là rất quan trọng.
Giám sát đây bao gồm cả giám sát của nhà trường.
Giám sát của hội cha mẹ học sinh.
ngoài ra chúng tôi cũng phải xin nhấn mạnh
Là vấn đề lưu mẫu.
Nhiều trường thì bỏ qua đoạn này.
Nhưng cái lưu mẫu thực phẩm là rất quan trọng.
Thứ nhất là sau này chúng ta biết.
Nguyên nhân đến từ đâu?
Và thậm chí cả khi mà điều trị cho các bé.
Nếu mà rơi vào tình trạng ngộ độc.
Người ta cũng phải biết là vi khuẩn nào.
Để cái hướng để có thể điều trị được.
Đối với bữa ăn của trẻ.
Thì nó có hai mặt của vấn đề.
Thứ nhất là những vấn đề liên quan đến an toàn.
Và thứ hai nó liên quan đến phát triển.
Tuy nhiên thì cho đến nay.
Thì phải nói thật là các cái chế độ ăn của nhà trường khá đơn điệu.
Thế cái bữa ăn nhà trường của chúng ta.
Cho đến thời điểm này.
Phải nói thật là về chất lượng dinh dưỡng.
Nó còn kém.
Hiện nay yêu cầu đa dạng của nó.
Phải có 5 trên ít nhất là 5 trên 8 nhóm thực phẩm.
Trong một ngày.
Và cái sự đa dạng đấy.
Nó làm cho trẻ phát triển tốt.
Và thứ hai nữa là trẻ không bị kén ăn.
Sau này thì trẻ không bị ăn đơn điệu.
Chúng ta biết là ăn đơn điệu.
Sau này người lớn mà ăn đơn điệu.
Thì rất dễ bị thừa cân béo phì.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông.